Thưa quý vị, hôm nay ngày 10 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án liên quan đến cựu Giám đốc Công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca và 12 bị cáo với 5 nhóm tội danh gồm lừa đảo, chiếm đoạt tài sản, trốn thuế, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước, nhận hối lộ và đưa hối lộ. Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 3 ngày.
Theo cáo trạng, năm 2007, Trương Xuân Đức, sinh năm 1971, trú tại phường Đằng Hải, quận Hải An, thành phố Hải Phòng, và vợ là Nguyễn Thị Ngọc Anh, sinh năm 1979, trú tại Hải Phòng, quản lý điều hành công ty cổ phần Khánh Dung, chuyên hoạt động mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Kết quả điều tra xác định từ tháng 3 năm 2013 đến tháng 5 năm 2022, vợ chồng Đức, Ngọc Anh.
Đã mua bán 15.674 hóa đơn, thu lợi bất chính trên 41,2 tỷ đồng.
Tháng 10 năm 2022, đối tượng Trương Văn Nam bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh bắt về hành vi mua bán trái phép hóa đơn, đồng thời mở rộng điều tra vụ việc.
Đức bỏ trốn và bảo vợ đến gặp ông Đỗ Hữu Ca để nhờ vả.
Ông Đỗ Hữu Ca yêu cầu vợ chồng Ngọc Anh chuẩn bị số tiền bằng 10% doanh thu bán ra hóa đơn trái phép, tương đương với 20 tỷ đồng và một số tiền để chạy tội.
Từ cuối tháng 10 năm 2022 đến tháng 12 năm 2022, vợ chồng Đức đã 4 lần đến gặp và đưa tổng cộng 35 tỷ đồng cho ông ca.
Ông Đỗ Hữu Ca mặc dù không có khả năng giúp vợ chồng Đức thoát khỏi việc bị xử lý tội mua bán trái phép hóa đơn, nhưng đã hứa hẹn để nhận tiền và sau đó chiếm đoạt.
Ngày 7 tháng 2 năm 2023, Nguyễn Thị Ngọc Anh bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ.
Ngày 18 tháng 2 năm 2023, ông Đỗ Hữu Ca bị cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh khởi tố, bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra, ông Ca không thừa nhận việc nhận tiền trên để chạy tội cho Đức.
Ngoài vợ chồng Đức, ông Đỗ Hữu Ca, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh còn đưa ra xét xử 10 bị cáo khác liên quan đến tội nhận hối lộ, mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ, thu nộp ngân sách nhà nước, trốn thuế, đồng thời triệu tập 21 người với tư cách là nhân.